Cây cầu ngói Thanh Toàn ở xã Thủy Thanh, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Với kiến trúc đặc trưng trên nhà, dưới cầu, được xếp vào loại hiếm.
Có giá trị nghệ thuật cao nhất trong các loại cầu cổ.
Được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cấp bằng công nhận di tích quốc gia năm 1997.
Đã được tháo rời toàn bộ để trùng tu.
Dự án bảo tồn, tu bổ và tôn tạo di tích cầu ngói Thanh Toàn do Ban đầu tư và xây dựng thị xã Hương Thủy.
Làm chủ đầu tư với kinh phí hơn 13 tỷ đồng, thực hiện trong vòng 3 năm.
Do cầu đã xuống cấp hư hỏng nên Hội đồng khoa học đã thông qua phương án hạ giải.
Để đánh giá cụ thể các cấu kiện, bảo đảm đúng quy chuẩn, quy định và nguyên tắc bảo tồn.
Cầu ngói Thanh Toàn là một trong những di tích được phát huy giá trị tốt nhất ở Thừa Thiên Huế.
Hai bên cầu, chính quyền địa phương đã đầu tư thêm khu chợ quê và một nhà bảo tàng nông cụ.
Để khu vực này trở thành một địa chỉ văn hóa, thu hút rất nhiều du khách quốc tế.